Vào 19 h 30 phút ngày 6 tháng 12, trận bán kết lượt về đầy mong đợi giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Philippines sẽ được diễn ra trên sân vận động Mỹ Đình.
Để chuẩn bị cho trận đấu, đội tuyển Philippines đã có mặt tại Việt Nam và bắt đầu những buổi tập đầu tiên.
Trước thềm bóng lăn thì các cầu thủ cũng như là huấn luyện viên của đội tuyển Philippines đang có những cảm xúc như thế nào?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn độc quyền với đội tuyển Philippines. Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Thua 1-2 trước thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo đã khiến cơ hội lần đầu tiên vào chung kết.
AFF Cup của đội tuyển Philippines ngày càng trở nên khó khăn hơn khi phải chơi trên sân Mỹ Đình trong trận lượt về.
Tôi cảm thấy rất hồi hộp, tôi cũng không dám chắc được điều gì sẽ xảy ra tại sân Mỹ Đình trước hàng nghìn khán giả Việt Nam sắp tới.
Và tôi hy vọng tôi sẽ có những màn trình diễn tốt nhất tại sân Mỹ Đình.
Ngoài bất lợi về mặt điểm số khi thua trên sân nhà ở lượt đi, huấn luyện viên trưởng Eriksson còn đau đầu với bài toán lực lượng bởi ông hiện chỉ có 16 cầu thủ có thể ra sân tại trận đấu ngày mai.
Chúng tôi chuẩn bị rất kỹ cho trận đấu vào ngày thứ Năm, vì chúng tôi đã thua tại sân nhà trước Việt Nam với tỷ số 2-1.
Sắp tới là một trận đấu rất khó khăn đối với chúng tôi và chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để có kết quả tốt nhất.

Chúng tôi cũng hy vọng sau giải đấu này thì tình hữu nghị giữa Việt Nam và Philippines sẽ ngày càng được gắn bó. Trong thế không còn gì để mất, Philippines chắc chắn vẫn là một đối thủ không hề dễ chơi đối với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trong trận bán kết lượt về. Và đây hứa hẹn cũng sẽ là một màn tranh tài kịch tính trong khuôn khổ bán kết AFF Cup năm nay.